Thưa quý vị, thời gian gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận.
Xảy ra nhiều vụ việc liên quan tới hành vi gian lận thương mại.
Chiếm dụng vỏ bình ga của các doanh nghiệp lớn để hoán cải thành thương hiệu khác.
Ngoài việc gây thiệt hại về kinh tế cho doanh nghiệp.
Thì hành vi này còn tiềm ẩn nhiều hiểm họa khôn lường cho người tiêu dùng.
Ngày 25 tháng 4 năm 2022 vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn khí hóa lỏng Việt Nam VTGA.
Nhận được thông tin từ Hiệp hội Ga miền Nam về một xưởng sơn sửa.
Tại số 8 đường Lý Thường Kiệt, phường Dĩ An, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đang chiếm dụng và sơn số lượng lớn bình ga thuộc sở hữu của Công ty Cổ phần Kinh doanh Khí miền Nam.
Là công ty mẹ của VTGA, sang các nhãn hiệu của đơn vị khác.
Đây là vụ việc có số lượng tang vật vi phạm rất lớn, hoạt động tinh vi, có tổ chức.
Và có sự tiếp tay từ những đơn vị bên ngoài thông qua việc thu gom vỏ bình ga trên thị trường.
Để về sơn sửa, thay đổi nhãn hiệu.
Qua thống kê, số lượng chai LPG của khí miền Nam bị xâm phạm.
Lên đến gần 3.000 chai các loại.
Tại hiện trường, công an phát hiện nhiều bình ga của các đơn vị kinh doanh LPG.
Trong đó có số lượng lớn vỏ bình ga mang các dấu hiệu dập chìm, dập nổi trên tay xách.
Và chỏm bình thể hiện bình ga là tài sản của công ty khí miền Nam.
Có dấu hiệu bị chiếm dụng, sơn trái phép qua các nhãn hiệu khác.
Cụ thể, một số lượng vỏ bình đang trong quá trình bắn bi làm nhám.
Để xóa đi lớp sơn nguyên thủy của bình ga, để sơn sang nhãn hiệu khác. Hơn
Trăm bình ga loại 12 kg thành phẩm đã được sơn sang nhãn hiệu Petro Việt Nam Ga.
Chủ yếu là vỏ bình màu hồng.
Khoảng 1.800 bình ga loại 12 kg, 168 bình ga loại 45 kg, toàn bộ đều sơn nhãn hiệu Petro Việt Nam Ga.
Đã qua sử dụng đang chờ sơn mới.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang trong quá trình kiểm đếm số lượng.
Niêm phong máy móc phục vụ quá trình điều tra.
Hành vi này rất nguy hiểm, đặc biệt đối với người tiêu dùng trực tiếp sử dụng ga.
Thứ nhất, đây đều là những chai LPG của các đơn vị kinh doanh.
LPG bị các đối tượng thu gom trái phép trên thị trường về để sơn sửa.
Nên nhiều trường hợp chai hết hạn kiểm định, không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Nên tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, gây mất an toàn trong quá trình sử dụng.
Thứ hai, trường hợp chai LPG bị cháy nổ.
Thì người tiêu dùng không được hưởng các quyền lợi về bảo hiểm.
Và bên cạnh đó gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đơn vị chủ sở hữu chai LPG bị chiếm dụng.
Hiện nay trên thị trường.
các hãng ga đều sử dụng phương pháp
Phương thức dập nổi dập chìm lên tay xách và thân bình các dấu hiệu.
Để thể hiện bình ga thuộc sở hữu của chính các đơn vị kinh doanh LPG.
Các vỏ bình ga đưa đến tay người tiêu dùng đều được kiểm định chặt chẽ và quản lý bằng số series.
Theo quy định hiện hành, mỗi 5 năm sử dụng.
Các công ty phải tái kiểm định lại độ an toàn của vỏ bình.
Tại các cơ quan kiểm định an toàn mới được cấp phép lưu hành tiếp.
Trong cái quá trình mà kinh doanh thì bên em cũng có gặp một cái vấn đề, số vấn đề là thất thoát cái bình ga.
Sau khi phát hiện ra những trường hợp đấy.
Chúng tôi xuống gặp trực tiếp khách hàng để xử lý.
Khuyến cáo khách hàng là nên gọi ga ở những cái địa chỉ uy tín.
Hiện nay các đối tượng đã dùng cách cắt tay sách và mài mỏng thân bình.
Đóng lại logo làm thay đổi toàn bộ thông số ban đầu của bình ga.
Sau đó sơn lại tên các nhãn hiệu khác theo ý của họ.
Cách làm này vô tình đã làm thay đổi kết cấu.
Làm mỏng độ dày tiêu chuẩn của vỏ bình ga.
Khi nạp ga vào, áp lực lên vỏ bình quá mỏng sẽ là nguyên nhân cháy nổ khó lường.
Nói cách khác.
Đây sẽ là những quả bom nổ chậm mà người tiêu dùng phải lãnh đủ.
Hiệp hội Ga Việt Nam khuyến cáo người tiêu dùng nên sử dụng ga của những nhãn hiệu.
Nhà cung cấp uy tín.
Khi mua ga được giao bình không có niêm nhãn thì không nhận.
Và yêu cầu đổi bình có tem nhãn theo quy định.
Tránh trường hợp mua nhầm ga kém chất lượng, thiếu ký.
Không nhận những bình ga bị rỉ sét, không rõ tên thương hiệu in trên bình.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân và gia đình.